Để tận dụng tối đa những cơ hội mà Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA mang lại.
Chính phủ và cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam đang đẩy nhanh các chương trình hành động.
Để được hưởng ưu đãi ngay khi hiệp định có hiệu lực.
Khi đi vào hiệu lực, EVFTA sẽ mang lại những tác động tích cực ngay lập tức cho các doanh nghiệp.
Ở cả Việt Nam và châu Âu.
Đây được coi là cơ hội để Việt Nam tham gia vào tái cấu trúc lại chuỗi cung ứng mới.
Đang bị đứt gãy do dịch COVID-19, mở ra cơ hội về tất cả mọi lĩnh vực.
Tạo nên sức bật mới khi cộng hưởng trong chuỗi giá trị toàn cầu.
Hiệp định được cộng đồng doanh nghiệp mong chờ và chuẩn bị từ khi bắt đầu khởi động đàm phán.
Thực sự là chúng ta rất vui mừng khi được chứng kiến những cái kết quả rất là tốt đẹp liên quan đến cái việc phê chuẩn của Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu đã được thực hiện tại Quốc hội ngày hôm nay. Cái phần công việc mà còn lại chủ yếu là những cái phần gọi là cái thủ tục về mặt đối ngoại trong cái việc trao đổi các cái công hàm giữa ta và Liên minh châu Âu.
Để chính thức hoàn tất quy trình pháp lý về phê chuẩn hiệp định.
Và như vậy nếu như không có gì thay đổi thì hiệp định sẽ bắt đầu chính thức có hiệu lực.
Theo cái nguyên tắc hai bên đã thỏa thuận từ ngày 1 tháng 8.
Để cho phục vụ cho cả Liên minh châu Âu và Việt Nam để tổ chức thực thi.
Chúng tôi rất hào hứng là vì sao? Là vì nó bổ trợ với nhau.
Tức là những cái gì mà người ta cần thì mình có.
Mà những cái gì mà mình cần thì người ta có.
Thì đây là một cái hiệp định mà tôi cho là một hiệp định rất là chất lượng rất là cao.
Doanh nghiệp của chúng ta cần phải tham gia các cái chuỗi liên kết.
Chuỗi liên kết trong nước, ngoài nước, tham gia các tổ chức như là xúc tiến thương mại.
Trung gian như là hiệp hội rồi các trung tâm xúc tiến để chúng ta có thể nắm bắt được thông tin.
Cũng như cập nhật được đào tạo tập huấn phục vụ cho các nguồn nhân lực.
Để có thể đáp ứng được các yêu cầu của thị trường.
Đồng hành cùng với cộng đồng doanh nghiệp, Bộ Công Thương đã làm việc cùng với Ngân hàng Nhà nước.
Bộ Tài chính nhằm tạo cơ chế thuận lợi nhất cho các doanh nghiệp ngay khi EVFTA có hiệu lực.
Đồng thời nghiên cứu để ban hành các văn bản hướng dẫn cho các doanh nghiệp.
Với kỳ vọng EVFTA phải được khai thác, tổ chức thực hiện với hiệu quả cao nhất.
Chúng ta đã không chỉ dừng ở đánh giá chung về những cái ý nghĩa tác động và hiệu quả chung của cái hiệp định đối với chúng ta.
Mà chúng ta đã trực tiếp phân tích sâu hơn, nêu rõ hơn những vấn đề đang đặt ra cả hai khía cạnh.
Cái lợi ích.
Và cả những cái thách thức cho cái doanh nghiệp của chúng ta, nhất là doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Rồi thì chúng ta đặt ra không phải chỉ là đối với doanh nghiệp nhỏ và vừa không.
Chúng ta đặt ra những vấn đề rất lớn là làm như thế nào để chính phủ và cả chính quyền tại địa phương.
Hỗ trợ và đồng hành được với doanh nghiệp nhỏ và vừa trong quá trình thực thi đó.
Sau đại dịch COVID-19, EVFTA đã thực sự trở thành cú hích cho nền kinh tế Việt Nam.
Việc phê chuẩn và thực thi EVFTA khẳng định cam kết của Việt Nam đối với hệ thống thương mại tự do quốc tế.
Đánh dấu giai đoạn hội nhập toàn diện và sâu rộng của Việt Nam.